Là người biết cách quan tâm chia sẻ, ngày hôm nay anh Đỗ Vinh đã đến đây chọn mua hoa về làm quà tặng cho bạn gái.
Một bó hoa tuy chỉ có hơn 200.000 đồng, nhưng chứa đựng trong đó là cả tình cảm của anh với người thân yêu.
Cũng như mọi năm, ngày 8 tháng 3 năm nay, hoa tươi vẫn là mặt hàng truyền thống được nhiều nam giới lựa chọn.
Thị trường hoa năm nay rất là phong phú, nhiều mẫu mã đẹp, đa dạng, dành tặng để cho bà mẹ và các chị em phụ nữ.
Nhân ngày 8 tháng 3 thì tôi muốn chúc cho các chị em phụ nữ ngày càng xinh đẹp, mạnh khỏe và thành công trong cuộc sống.
Theo khảo sát của phóng viên, hoa bán lẻ tại một số cửa hàng hiện được bán ở mức giá tương đối hợp lý.
Đối với hoa hồng, mức giá dao động từ 8 đến 10.000 đồng một bông, hoa lan có giá từ 50 đến 60.000 đồng một cành.
Nhiều chủ cửa hàng hoa cũng cho biết sẽ nhập thêm các loại hoa có nguồn gốc từ nước ngoài như hoa hồng, hoa ly Hà Lan để đáp ứng nhu cầu của khách hàng. Nhìn chung.
Mức giá của các loại hoa trong thời điểm này đã tăng lên 10% so với ngày thường và sẽ còn biến động trong 1-2 ngày tới.
Bên cạnh đó, thị trường quà tặng như mỹ phẩm, quần áo, đồ trang sức cũng hết sức sôi động.
Có nhiều mẫu mã mới, thiết kế tinh xảo, chất lượng bền đẹp cùng với các chính sách khuyến mãi, mức giá ưu đãi để phục vụ tốt cho nhu cầu thị trường ngày 8 tháng 3.
Cũng sắp đến ngày 8 tháng 3, thị trường vàng cũng rất là sôi động, đặc biệt là khách hàng mua trang sức để biếu tặng.
Bảo Tín Minh Châu cho ra mắt bộ trang sức tuyệt vời tặng người yêu thương, gồm những sản phẩm trang sức ngọc quý được chế tác từ vàng 18K, 14K.
Và đặc biệt vào dịp này thì chúng tôi chế tác rất nhiều những sản phẩm trang sức 10K, thời trang đẹp bền giá tốt, giúp khách hàng có nhiều sự lựa chọn hơn để biếu tặng cho mẹ, cho bà, giúp khách hàng có nhiều sự lựa chọn hơn để biếu bà, biếu mẹ, tặng vợ cũng như là bạn gái.
Đặc biệt vào dịp này thì Bảo Tín Minh Châu có rất là nhiều những chương trình khuyến mãi hấp dẫn, tổng giá trị lên đến 115 triệu đồng. Trong đó có rất là nhiều những món quà trang sức ý nghĩa và giá trị. Giá trị của mỗi bộ trang sức thì lên đến 50 triệu đồng, 20 triệu đồng.
Cửa hàng bên tôi thì ngày mùng 8 tháng 3 thì bán rất là chạy, có những mẫu mã đa dạng và lượng khách mua cũng rất là đông, giá cả cũng phù hợp với học sinh, sinh viên.
Hôm nay tôi đến đây mua một món.
Trang sức để gửi tặng cho người thân của mình thì tôi đã chọn được cái món quà rất là ưng ý, và qua đây thì tôi cũng muốn thể hiện gửi sự quan tâm của mình đến với người thân trong gia đình và gửi lời chúc tới tất cả những người thân trong gia đình có một năm sức khỏe và nhiều may mắn.
Tùy vào điều kiện thu nhập, mọi người có.
Nhiều lựa chọn đối với các loại quà tặng cho ngày mùng 8 tháng 3. Thế nhưng chắc chắn một điều rằng dù một bông hoa hay một lẵng hoa rực rỡ hay các đồ trang sức thì món quà nào cũng sẽ thêm nhiều ý nghĩa khi xuất phát từ tình cảm chân thành của người tặng.
Trân trọng phái nữ, đó chính là bó hoa đẹp nhất, là hành động đẹp nhất để tôn vinh phái đẹp trong những ngày này.